Ngày 18 tháng 6 tại Bruxelles, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên minh châu Âu EU và Vương quốc Bỉ.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã có buổi gặp gỡ đại diện một số hiệp hội doanh nghiệp châu Âu.
Trao đổi về những nỗ lực thúc đẩy Hội đồng châu Âu xem xét ủy nhiệm cho EC ký kết hai hiệp định giữa Việt Nam và EU.
Về tự do thương mại EVFTA và về bảo hộ đầu tư EVIPA.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết, Bộ Công Thương cũng như các bộ ngành của Chính phủ Việt Nam.
Có trách nhiệm ký kết các hiệp định và tiếp đó là thực thi sau khi được Quốc hội Việt Nam phê chuẩn.
Bộ trưởng cảm ơn các hiệp hội doanh nghiệp châu Âu đã tích cực tham gia quảng bá vận động cho Hiệp định Thương mại Tự do vì lợi ích chung.
Đồng thời đề nghị các hiệp hội tiếp tục thúc đẩy Nghị viện châu Âu thông qua hiệp định sau khi được ký kết.
Đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu đã chia sẻ nhiều ý kiến gợi ý, đánh giá.
Cũng như những kế hoạch và ý tưởng rất cụ thể để cùng chính phủ Việt Nam và chính phủ các nước châu Âu đẩy nhanh việc ký kết và phê chuẩn các hiệp định.
Có những vấn đề về thủ tục hành chính cần rất nhiều thời gian như dịch thuật văn bản.
Và hiệp hội chúng tôi đã thúc đẩy Ủy ban châu Âu thực hiện các công việc kỹ thuật một cách nhanh nhất có thể.
Tôi nhận thấy đã có rất nhiều tiến bộ nhờ vào những nỗ lực từ cả hai phía chính phủ Việt Nam.
Và Ủy ban châu Âu. Tôi hoan nghênh những nỗ lực này và hy vọng cuối tháng 6, Ủy ban châu Âu sẽ ký kết các hiệp định.
Và cuối năm nay, Nghị viện châu Âu sẽ phê chuẩn và thông qua để hiệp định được đi vào thực thi.
Thông tin chia sẻ của doanh nghiệp châu Âu không chỉ liên quan đến hiệp định thương mại tự do.
Mà còn bao gồm những vấn đề liên quan đến nhiều khuôn khổ hợp tác rộng lớn hơn.
Mang tính bền vững và có ý nghĩa chiến lược đối với quan hệ thương mại Việt Nam EU.
Nhiều hiệp hội doanh nghiệp châu Âu đã rất tích cực phối hợp với phía Việt Nam.
Trong việc tổ chức các sự kiện quảng bá cho hiệp định.